Xin kính chào quý vị khán giả.
Người phát ngôn Điện Kremlin vào ngày 28 tháng 2 khẳng định.
Nước Nga có đủ năng lực cần thiết để vượt qua những thiệt hại.
Do các biện pháp trừng phạt mà phương Tây áp đặt.
Liên quan đến hành động quân sự của Moscow ở Ukraine.
Cùng ngày, Nga đã cấm các hãng hàng không của 36 quốc gia.
Trong đó có Anh, Đức, Tây Ban Nha, Italia và Canada.
Sử dụng không phận nhằm đáp trả các biện pháp trừng phạt.
Nhằm vào lĩnh vực hàng không của nước này.
Trong khi đó, theo hãng tin Nga Sputnik,
Tại cuộc đàm phán giữa hai phái đoàn Nga và Ukraine ở Belarus.
Kiev yêu cầu Nga rút tất cả quân đội.
Bao gồm cả Crimea và khu vực Donbass.
Về phía Nga, Moscow mong muốn hai bên đạt được thỏa thuận.
Càng sớm càng tốt và tất nhiên phải phù hợp với lợi ích của hai bên.